Vụ tai nạn xảy ra tại bãi đất gần ngã ba Bào Đồn, xã Bào Đồn, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Chiếc xe ô tô ban đầu mang biển kiểm soát 70C 12704 đâm đổ tường và tài xế đã tử vong bên trong xe.
Sau khi phát hiện sự việc, cơ quan chức năng đã có mặt đưa thi thể nạn nhân ra ngoài xe.
Theo những người chứng kiến, nạn nhân đã sử dụng rượu bia trước khi xảy ra tai nạn.